Hai chuyên án thu giữ số lượng ma túy lớn, bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Vào tối qua tại khu vực bản Nà Hạ, xã Huổi 1, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Vừ Thị Cu, sinh năm 1978, trú tại huyện Sông Mã.
Khi đang vận chuyển trái phép một bánh heroin có trọng lượng hơn 350 gram và 1.000 viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Trước đó vào hồi 17 h 30 phút cùng ngày, tại bản Lê Hồng Phong, xã Nả Nghịu, Công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang đối tượng Lường Văn Luyện, sinh năm 1987, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 30 gram heroin, 300 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại di động, hơn 1 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Có liên quan đến vụ cha ruột đầu độc ba con nhỏ, vào ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Lương Hồng Sơn, 38 tuổi, trú ấp Hòa Đức, xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do Sơn phát hiện vợ dẫn con gái lớn lên thành phố Hồ Chí Minh nên gọi điện kêu vợ đem con về nhưng không thành và hai vợ chồng đã xảy ra cãi vã.
Khi vợ Sơn có nói sẽ tiếp tục về đem hết ba con còn lại đi theo. Quá tức giận, Sơn nảy sinh ý định chết cùng ba con nhỏ nên ra chợ mua thuốc nông dược và bột ngũ cốc về pha chung với nhau, cho các con uống trước rồi Sơn uống sau. Nói ăn được không?
Khi gia đình phát hiện đã nhờ người đưa bốn bố con đi bệnh viện cấp cứu. Sau khi được cấp cứu đến nay, ba cháu nhỏ đã qua cơn nguy kịch.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố bị can Phạm Công Tình, chú huyện Phù Mỹ về tội giết người.
Trước đó vào ngày 10 tháng 7 năm 2017, Tình xảy ra mâu thuẫn với cha ruột là ông Phạm Văn Ơn, chú cùng nhà.
Trong lúc giằng co xô sát nhau, bị Trao bóp cổ và đấm trúng mặt. Tình tức giận lấy một cây tre dài, gốc đã vót nhọn dựng ở gần đó, phóng trúng vào thái dương ông Ơn.
Khiến nạn nhân gục ngã xuống nền nhà. Trong cơn điên loạn, đối tượng tiếp tục lao đến dùng tay đánh, dẫn đến cái chết của cha ruột.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình của đối tượng đã giả tạo hiện trường một vụ tai nạn.
Song bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan chức năng đã làm rõ sự việc, xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Mới đây, một nhóm 4 đối tượng thực hiện trót lọt ít nhất 24 vụ trộm cắp tài sản vừa bị công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông triệt phá, thu giữ 5 xe máy cùng một số tang vật có liên quan.
Bốn đối tượng gồm Lê Văn Nghĩa sinh năm 2001, Nguyễn Văn Quang tên gọi khác là Hoàng Văn Thái sinh năm 2000, Nguyễn Văn Huấn sinh năm 1997 và Bùi Xuân An tên gọi khác là Bin sinh năm 1999 đều không có nơi cư trú nhất định.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy đá, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2017, các đối tượng đã cùng nhau chuẩn bị các dụng cụ, phương tiện.
Lợi dụng đêm tối để thực hiện 24 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa và một số địa bàn lân cận, trong đó 5 vụ trộm cắp xe máy, 19 vụ trộm cắp bình ắc quy của xe ô tô. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 15 giờ hôm nay, thứ sáu ngày 12 tháng 1. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.